Tại Hà Nội đã ra mắt bộ sách phát triển năng lực tư duy ngôn ngữ dành cho học sinh tiểu học.
Đây là một bộ sách được trình bày dưới dạng các bài tập, câu chuyện, các tình huống, hoạt động vui chơi rất hóm hỉnh và hấp dẫn.
Dựa theo tinh thần tự học mà chơi, tự chơi mà học, giúp các em nâng cao kiến thức, phát huy được năng lực bản thân.
Bộ sách được tổ chức theo trình tự từ dễ đến khó, từ phát triển tư duy logic cho đến tư duy hình tượng.
Từ phát triển tư duy ở bậc khái niệm cho đến bậc mệnh đề, suy luận và lập luận.
Từ phát triển năng lực từ ngữ đến phát triển năng lực sản sinh câu và văn bản.
Trong đợt ấn hành này đã có 12 cuốn được ra mắt độc giả, đó là các cuốn Bảng đen phấn trắng.
Giáo viên dạy học, học sinh học bài, to và nhỏ, khổng lồ và tí hon, to lớn và nhỏ bé.
Lọ mực, cá mực, chó mực, cây, cành, lá, hoa, hoa hồng, hoa hồng bạch, nói lắp, nói ngọng.
Với bộ sách này, học sinh được phát triển năng lực tư duy ngôn ngữ của mình thông qua.
Việc học và tìm hiểu các quan hệ logic ngữ nghĩa.
Bên cạnh đó, khi sử dụng bộ sách này, các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh sẽ tự trang bị thêm cho mình.
Một hệ phương pháp và thao tác tư duy ngôn ngữ riêng, hoàn toàn mới.
Để giúp học sinh tự học, tự sử dụng, tự phát huy và đánh giá được chính năng lực tư duy, ngôn ngữ sẵn có.